Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng.
Chủ trì phối hợp với công an phường Ngọc Xuân, thành phố Cao Bằng vừa bắt một vụ.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Đức Nhớ và Lương Trung Thành đều trú tại thành phố Cao Bằng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào tối ngày 27 tháng 7, khi đang thực hiện nhiệm vụ tại tổ 4 thuộc phường Ngọc Xuân.
Tổ công tác phát hiện Nhớ và Thành có dấu hiệu nghi vấn.
Khi thấy lực lượng chức năng, hai đối tượng bỏ chạy, tuy nhiên đã bị khống chế ngay sau đó.
Qua kiểm tra phát hiện và thu giữ hai bánh heroin có khối lượng 698,29 gram.